Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, được thành lập từ năm 2014, dự án Trèo 48 giờ Tôi trèo về quê hương đã trở thành sân chơi cho những bạn sinh viên nói riêng.
Và những người khát khao được tìm hiểu và gìn giữ những giá trị văn hóa nghệ thuật truyền thống của dân tộc nói chung.
Là sự kiện thường niên của dự án, chương trình gala là dịp để chính các học viên thể hiện kết quả học tập của mình.
Và cũng là dịp bắt thêm những nhịp cầu để nhiều người được khám phá và theo đuổi đam mê với sân khấu nghệ thuật truyền thống.
Trước khi đến với chương trình Gala nghệ thuật truyền thống với chủ đề Trèo từ sân đình về sân trường.
Chúng tôi mời quý vị cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ đặc sắc vừa diễn ra tuần qua.
Vừa qua tại nhà văn hóa sinh viên quận 3.
Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra đêm tổng kết và trao giải Liên hoan phim sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 3 năm 2017.
Tiếp nối thành công của hai kỳ liên hoan phim sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh lần 1 năm 2013 và lần 2 năm 2014.
Liên hoan phim sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh lần 3 năm 2017 đã được thực hiện với chủ đề Câu chuyện học đường.
Liên hoan là nơi để các bạn sinh viên thể hiện những giá trị tốt đẹp trong môi trường học đường.
Trong cuộc sống, trong học tập, rèn luyện của sinh viên thành phố vào các thước phim.
Từ đó tạo ra những sản phẩm mang tính sẻ chia và lan tỏa những câu chuyện đẹp, phản ánh giá trị nhân văn của sinh viên thành phố.
Liên hoan đã nhận được 71 tác phẩm dự thi ở nhiều thể loại khác nhau và ban tổ chức đã lựa chọn các tác phẩm xuất sắc nhất.
Để trao các giải thưởng vàng, bạc và đồng.
Đây là hoạt động nhằm phát huy khả năng sáng tạo của sinh viên đối với loại hình nghệ thuật điện ảnh.
Qua đó tôn vinh những giá trị tốt đẹp trong môi trường học đường.
Mới đây tại Hà Nội, Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác văn học nghệ thuật năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm 2018.
Trong năm qua, tình hình sáng tác văn học nghệ thuật của cả nước vẫn có sự phát triển tích cực.
Đã tổ chức thành công Ngày thơ Việt Nam, tổ chức Liên hoan Kiến trúc Việt Nam hai nghìn.
Hoạt động hưởng ứng diễn đàn cao cấp APEC do Việt Nam đăng cai tổ chức tại Đà Nẵng.
Tổ chức được 3 triển lãm chuyên đề với 302 tác phẩm tại nhà triển lãm.
Năm 2018, nhân kỷ niệm 70 năm ngày thành lập hội, Đoàn Chủ tịch Liên hiệp sẽ đề nghị với nhà nước.
Trao tặng huân chương sao vàng cho giới văn học nghệ thuật cả nước.
Đồng thời sẽ triển khai đề án xây dựng trụ sở Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Tại số 51 Trần Hưng Đạo, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Thưa quý vị, sau những năm 80, 90 ở thế kỷ trước, do nhu cầu xã hội, vì tìm hiểu tín ngưỡng thờ mẫu.
Được đẩy mạnh, nhất là sau năm 2000.
Khi loại hình tín ngưỡng này được vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Sau đó, năm 2016, UNESCO vinh danh thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ Tứ Phủ.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Thì nhu cầu tìm hiểu di sản văn hóa này càng tăng lên rõ rệt.
Trước tình hình đó, việc chuẩn hóa những kiến thức về tín ngưỡng thờ mẫu.
Trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Nhận thức được sự cần thiết ấy, nhóm nghiên cứu thuộc Hội Di sản Văn hóa Thăng Long, Hà Nội.
Do thạc sĩ Trần Quang Dũng làm chủ biên đã biên soạn cuốn sách.
Tín ngưỡng thờ mẫu tứ phủ, chốn thiêng nơi cõi thực.
Tín ngưỡng thờ mẫu tứ phủ, chốn thiêng nơi cõi thực.
Là một cuốn sách được kết tinh từ tâm huyết, trí tuệ của một nhóm tác giả.
Gồm nhiều nhà nghiên cứu, nhiều đồng đền, thanh đồng, cung văn nổi tiếng.
Trong số họ có những người đã dành cả cuộc đời nhất tâm phụng sự tiên thánh.
Với mong mỏi duy nhất là góp phần bảo tồn, trao truyền và phát huy.
Những giá trị văn hóa tín ngưỡng thờ mẫu cho các thế hệ kế tục.
Chúng tôi có khoảng 10 năm điền dã tới các đền phủ, những cái trung tâm thờ tự.
Các vị thánh trong tín ngưỡng thờ mẫu Tứ Phủ.
Rồi có các cái giao lưu tiếp xúc, phỏng vấn sâu đối với các vị là những người thực hành tín ngưỡng.
Đó là các cơ sở để mà hình thành nên cuốn sách.
Băn khoăn của chúng tôi là cách tiếp cận của cuốn sách với độc giả làm sao cho phù hợp.
Khi mà có rất nhiều các tác giả hoặc là các nhà nghiên cứu đã đi trước với rất nhiều công trình.
Của các học giả trong nước và quốc tế.
Trong đó có cả những công trình rất là đồ sộ đã nghiên cứu, phân tích, tìm hiểu về giá trị của tín ngưỡng.
Cuốn sách được chia làm 3 phần. Phần thứ nhất là Chốn linh thiêng.
Trong phần này, bên cạnh việc giới thiệu một cách rõ ràng, xúc tích, cô đọng.
Về thần điện của tín ngưỡng thờ mẫu Tứ Phủ. Cuốn sách còn giới thiệu khái quát về các lớp tín ngưỡng.
Có mối quan hệ gắn bó mật thiết với tín ngưỡng thờ mẫu tứ phủ như tín ngưỡng thờ Đức Thánh Trần.
Thờ tứ vị Hồng Nương, thờ các vị chúa bà.
Phần thứ hai là thiêng nơi cõi thực. Đây là phần nội dung được xây dựng từ chia sẻ của các đồng đền.
Thanh đồng, cung văn nổi tiếng về những nghi lễ đặc sắc trong thực hành tín ngưỡng.
Trong đó có thể tìm thấy rất nhiều chỉ dẫn cụ thể, từ nghi lễ đội bát nhang, tôn nhang bản mệnh.
Đến khăn áo, hoa man tải mã và lễ vật cúng tiến trong hầu đồng.
Phần thứ ba là Về nơi cửa thánh. Phần này là kết quả quá trình điền dã suốt hàng chục năm của chính tác giả.
Trong đó không chỉ cung cấp thông tin cơ bản về các đền, phủ quan trọng như địa chỉ, số điện thoại, lễ hội.
Ngày tiệc để bạn đọc dễ tìm hiểu, tra cứu, mà còn ghi lại các tuổi đội bát nhang, bài văn khấn nôm.
Để kêu cầu khi đi lễ ở các đền, điện, phủ của tín ngưỡng.
Cái sự kiện mà UNESCO vinh danh đối với việc thực hành tín ngưỡng thờ mẫu.
Thì đã là một đợt cao điểm để giới truyền thông phản ánh thông tin tới đồng bào trong nước và quốc tế.
Và sau cái truyền thông đó, sau cái sự kiện đó thì cái nhu cầu tìm hiểu về tín ngưỡng.
Mong muốn được tiếp cận với tín ngưỡng của công chúng và đặc biệt là giới trẻ thì rất đông.
Và vì thế cho nên là chúng tôi muốn có một cuốn sách mang tính chất đại cương khái lược nhất.
Dễ tiếp cận nhất nhưng mà lại chân thực nhất và luận giải tường minh nhất.
Để giúp cho độc giả có thể dễ dàng không phải chỉ là tiếp cận với cuốn sách.
Mà là tiếp cận với tín ngưỡng, tìm hiểu về văn hóa của tín ngưỡng.
Với nội dung được cấu trúc rõ ràng, tường minh như vậy.
Cuốn sách hứa hẹn sẽ là cuốn cẩm nang thực sự cần thiết.
Đối với những ai mong muốn, quan tâm, tìm hiểu về tín ngưỡng thờ mẫu.
Cũng như đối với các đệ tử của tín ngưỡng này.
Thưa quý vị, đêm gala nghệ thuật truyền thống.
Trèo từ sân đình về sân trường đã mang đến cho khán giả một chương trình ấn tượng.
Khi được thưởng thức nhiều loại hình nghệ thuật truyền thống của dân tộc.
Giúp khán giả hiểu hơn để thêm yêu những loại hình nghệ thuật ấy.
Ngay bây giờ, chúng tôi mời quý vị đến với đêm gala.
Để được sống trọn với ngọn lửa đam mê mà những người trẻ đã thắp lên trên sân khấu ấy.
Tính lan tỏa và thu hút rất là lớn đối với thanh niên sinh viên của mình.
Chính vì thế mà sau đó thì đoàn trường đã làm rất nhiều chương trình.
Đưa rất nhiều các loại hình nghệ thuật đến.
Trong đó có chèo 48 giờ.
Là một đơn vị các bạn sinh viên thanh niên rất là trẻ.
Nhưng yêu thích nghệ thuật truyền thống.
Mong muốn bảo tồn và phát huy.
Các cái giá trị nghệ thuật truyền thống.
Của văn hóa dân tộc.
Đặc biệt là chèo, sẩm, chầu văn.
Mượn câu chuyện cô bé Bảo An.
Vì bố mẹ bận đi công tác đúng dịp sát Tết.
Nên em được gửi về quê với bà.
Mới đầu do chưa quen cảnh làng quê.
Nên Bảo An cảm thấy buồn.
Và nhớ thành phố da diết.
Bà của bé thấy thế.
Nên đã dẫn Bảo An đi trải nghiệm không khí Tết.
Ở quê, với những phiên chợ có gánh hát sẩm.
Không gian đình làng có hát trèo.
Và diễn xướng chầu văn.
Cứ như vậy.
Các trích đoạn đặc sắc được các học viên lần lượt gửi đến khán giả.
Gồm hát sẩm sướng khổ vì chồng.
Trèo nô mầu phú ông.
Xa Lạch Chanh.
Và ba giá hầu đồng, chầu bé Bắc Lệ.
Ông Hoàng Bảy và cô Sáu.
Các tiết mục không phân tách riêng lẻ.
Mà cùng liên kết với nhau.
Trong một chỉnh thể thống nhất.
Được dẫn dắt bởi hai thế hệ.
Như một cách truyền lửa của người đi trước cho người đi sau.
Là lời nhắn nhủ nhẹ nhàng.
Với những người trẻ.
Về việc giữ gìn tiếp nối tinh hoa truyền thống.
Của dân tộc.
Các bạn sinh viên đã đem đến một không gian nghệ thuật truyền thống.
Trên một sân khấu hiện đại.
Các bạn đã tiếp lửa cho nghệ thuật dân tộc.
Bảo tồn và phát huy di sản tinh thần cha ông để lại.
Theo cách riêng của thế hệ trẻ.
Dù là những tiết mục biểu diễn của các nghệ sĩ nghiệp dư.
Thế nhưng chương trình đón nhận được sự đông đảo quan tâm của khán giả thủ đô.
Tôi thấy các cháu nó trẻ mà nó không chuyên.
Nhưng mà biểu diễn.
Rất là.
Có tài năng.
Nói chung là như là những cái tiết mục.
Các cháu nó biểu diễn.
Như là một cái.
Diễn viên chuyên nghiệp.
Mà nói chung là khả năng của các cháu là.
Rất có năng khiếu.
Rất có triển vọng.
Không chỉ dừng lại ở những gì đã đạt được.
Trong thời gian tới.
Dự án treo 48.
Tôi trèo về quê hương.
Sẽ tiếp tục những kế hoạch dài hơi hơn.
Để.
Thực hiện đến cùng ước mơ.
Đưa văn hóa cổ truyền.
Đến với tất cả mọi người.
Trong thời gian tới thì.
Chúng tôi cũng muốn là.
Đưa cái mô hình hoạt động này của chúng tôi.
Được nhân rộng hơn ở nhiều trường học.
Để cho các bạn sinh viên.
có cơ hội được tiếp cận gần gũi hơn
Hơn với nghệ thuật truyền thống.
Và xa hơn nữa.
Không chỉ là cấp đại học.
Mà có thể là các cấp dưới.
Ví dụ như cấp trung học.
Rồi là cấp tiểu học.
Các bạn trẻ.
Các em nhỏ.
Cũng có thể có cơ hội.
Tìm hiểu về nghệ thuật truyền thống.
Bằng nhiệt huyết và niềm đam mê của tuổi trẻ.
Chắc chắn dự án treo 48.
Sẽ tiếp tục trở thành sân chơi bổ ích cho mọi người.
Và là một trong những cách làm hữu hiệu.
Trong việc chung tay bảo tồn.
Và phát triển giá trị văn hóa nghệ thuật truyền thống của dân tộc.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.